Và các dịch vụ cũng là đa khoa. Phục hồi chức năng nó gồm có những vật lý trị liệu, hoạt động trị liệu, ngôn ngữ trị liệu, rồi tâm lý trị liệu, rồi dụng cụ chỉnh hình.
Chứ không phải chỉ có mấy cái máy móc hoặc là cái dụng cụ làm giảm đau.
Về kinh nghiệm đã chỉ ra rằng muốn chương trình phục hồi chức năng thành công mà nó đảm bảo tính bền vững ấy, thì chính quyền địa phương phải tham gia tích cực.
Người đứng đầu địa phương về quản lý nhà nước phải hiểu rõ và thúc đẩy và ủng hộ chương trình này.
Cứ để mặc cho trạm y tế xã, để mặc cho trung tâm y tế huyện, rồi để mặc cho sở y tế thì không bao giờ thành công cả. Cho nên là.
Phải tất cả ban ngành cùng tham gia. Nhưng mà nếu ở đâu tưởng là cái này chỉ có ngành y tế không thì sẽ thất bại và gặp muôn vàn khó khăn.
Tiến sĩ Trịnh Quang Dũng có muốn bổ sung gì về vấn đề những cái khó khăn mà chúng ta gặp phải khi mà triển khai công tác này ạ?
Vâng, tôi cũng may mắn được theo giáo sư Hải tham gia cái chương trình phục hồi chức năng cộng đồng, dựa vào cộng đồng từ cách đây 30 năm.
Và trong cái quá trình đó, tôi thấy có một sự chuyển mình rất lớn của cái ngành phục hồi chức năng nói riêng và các hoạt động phục hồi chức năng.
Thế tuy nhiên, thực tiễn trong những năm gần đây, chúng tôi có tham gia vào những cái chương trình do Bộ Y tế chủ trì và chúng tôi đi đến các địa phương.
Chúng tôi thấy có những cái khó khăn.
Về con người, về nhân lực là cái nhu cầu xã hội thì rất lớn, mà cái đào tạo nhân lực thì chưa kịp thời.
Rất nhiều nơi là thiếu đi những cái nhân lực được đào tạo một cách đầy đủ và bài bản.
Đó là cái thứ nhất.
Thứ hai nữa là nguồn lực phát huy cho cái ngành phục hồi chức năng này.
Ở các nước phát triển, họ có một cái chính sách rất rõ để hỗ trợ cho sự phát triển ngành phục hồi chức năng.
Vì ngành phục hồi chức năng chính là chỉ số về chất lượng cuộc sống.
Nên họ có những cái nguồn kinh phí hỗ trợ rất thích hợp cho các hoạt động phục hồi chức năng.
Từ hoạt động phục hồi chức năng tập luyện, hoạt động trị liệu, ngôn ngữ trị liệu, rồi giáo dục hướng nghiệp.
Rồi thậm chí kể cả những cái hỗ trợ để cho người bệnh có thể tiếp cận được cộng đồng.
Bên cạnh những thiếu hụt về mặt nguồn lực như là tiến sĩ Trịnh Quang Dũng vừa chia sẻ.
Thì tôi cũng cho rằng là một phần cũng do thiếu hụt ở vấn đề nhận thức nữa.
Nhận thức của cộng đồng.
Là rất quan trọng.
Chẳng hạn như là sau một tai nạn giao thông.
Thì người bệnh thường là sẽ được chăm sóc và được điều trị tại cái thời điểm ngay sau vụ tai nạn đó xảy ra.
Nhưng mà về lâu về dài thì dường như là việc hỗ trợ hay là nhắc nhở để phục hồi chức năng thì bị xem nhẹ.
Vậy thì hai vị khách mời có thể chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này ạ?
Vì quan điểm y tế hiện đại thì trước đây chúng ta chỉ nói phòng bệnh và chữa bệnh.
Nhưng hiện nay toàn thế giới đã chuyển sang một giai đoạn.
Hoàn toàn khác, là có một nền y tế hiện đại toàn diện phải gồm nâng cao sức khỏe, promotion, phòng bệnh, y học dự phòng, điều trị và phục hồi chức năng.
Bốn thành phần thành một cái nền y học hiện đại.
Cho nên nếu anh khi anh sơ cứu xong người bệnh về thì anh phải nghĩ ngay đến chuyện là phục hồi.
Các giai đoạn tiếp theo để người ta phục hồi lại.
Nhưng mà khi nhắc đến câu chuyện này thì tôi nghĩ rằng là đến giờ này thì nhiều người vẫn hiểu cái điều trị phục hồi chức năng chưa đầy đủ cho lắm.
Cụ thể ở đây là mọi người thường gói gọn nó về câu chuyện như là xoa bóp, bấm huyệt hay là châm cứu hoặc là những hình thức đại loại như vậy.
Thì hai vị khách mời có thể chia sẻ một cái góc nhìn hoặc là một cái khái niệm gì đó để khiến cho chúng ta có được một hiểu đầy đủ hơn về phục hồi chức năng.
Muốn làm được cái phục hồi chức năng ấy, thì là trước hết thì phải thay đổi quan điểm.
Phục hồi chức năng không phải đơn thuần là vật lý trị liệu. Đấy. Và chỉ có xoa bóp rồi châm cứu là y học cổ truyền. Đấy. Nó có giải quyết cái vấn đề giảm các triệu chứng.
Phục hồi chức năng là khi nói là cái chức năng, thí dụ cơ thể con người có rất nhiều chức năng mà ngành tổ chức y tế thế giới chia các loại khuyết tật ra làm 7 nhóm khuyết tật và dựa trên các chức năng bị.

Chức năng về vận động khi giảm đi thì người ta là khó khăn về vận động.
Chức năng mà nghe nói giảm đi thì phải nói về khó khăn về nghe nói, hay khó khăn về học hay là chậm phát triển tinh thần. Đấy.
Tất cả những cái đó nói theo cái từ ngữ về y học và phục hồi chức năng giữa cộng đồng là dân.
Phải hiểu được cái khái niệm. Thí dụ một người bị liệt.
Tay phải.
Luyện thì người ta xúc ăn bằng tay trái.
Vì dân mình nhiều khi là thương người quá, người bệnh quá cũng có phần đóng góp vào khuyết tật.
Thí dụ ông bố vẫn có thể vì liệt tay phải này, nhưng ông vẫn xúc ăn được bằng thìa để ăn cơm.
Nhưng mà tất cả phải nằm im, con cái vợ con vào chăm sóc, đút cho ông bố, không làm gì, thay quần áo của người khác là tự nhiên người ta quên mất cái chức năng đó đi.
Đấy, chúng tôi cũng phải động viên, phải giải thích, phải giảng bài về những cái thay đổi quan trọng như thế.
Và nó có lộ trình và Bộ Y tế rất mừng là rất ủng hộ về quan điểm của Hội Phục hồi chức năng.
Cái nhận thức về cái nghề nghiệp chuyên môn và cái vai trò của phục hồi chức năng thì ngay đúng là trong đồng nghiệp và trong nhân dân cũng vẫn có rất nhiều những cái sự sai lầm trong cái nhận thức.
Các biện pháp y học để làm cải thiện.
Và tăng cường chức năng mà trong cơ thể chúng ta biết rồi.
Có rất nhiều chức năng.
Chức năng của hệ thần kinh trung ương, chức năng của hệ vận động, chức năng của hệ tiêu hóa, hệ tim mạch, hệ hô hấp.
Có bao nhiêu cơ quan là ngần đó cơ quan cần được can thiệp khi mà xảy ra những cái tai biến, những cái biến cố, những cái khuyết tật.
Vậy thì phải làm sao đảm bảo những chức năng còn lại trong cuộc sống.
Thì cái đó là cái mà cái nhận thức của xã hội, nhận thức của đồng nghiệp, nhận thức của là cũng vẫn chưa hoàn toàn đầy đủ.
Vâng, nói như vậy thì có nghĩa là để cái việc phục hồi chức năng đạt được một cái hiệu quả cao nhất.
Thì không phải chỉ đơn giản là người nhà bệnh nhân mà bản thân mỗi bệnh nhân, tự thân mỗi người chúng ta phải có ý thức, tự rèn luyện và tự luyện tập.
Vậy tiến sĩ Trịnh Quang Dũng có thể chia sẻ cụ thể hơn về điều này ạ?
Vâng, nó có trong mỗi một cái hoạt động, nó cần có một cái sự chia sẻ và hợp tác giữa những người chăm sóc.
Những người can thiệp và chính bản thân người bệnh.
Người bệnh thì đối tượng nó trải từ một đứa trẻ mới sinh cho đến người trưởng thành, rồi đến kể cả người già.
Thì cái sự tham gia một cách tích cực của chính người bệnh cũng góp phần rất lớn trong cái việc là mang lại cái kết quả phục hồi chức năng.
Thế với trẻ em thì ở đây chúng tôi đối tượng thường gặp là trẻ em.
Thế thì các cháu khi nó đã bắt đầu có ý thức và nó được giáo dục ý thức.
Trong cái việc là tham gia một cách chủ động và tích cực trong cái quá trình phục hồi chức năng.
Thì bao giờ cái kết quả nó cũng sẽ rất là tốt, rất là hữu hiệu đối với những cái đối tượng mà tham gia tích cực.
Hoặc là có một cái tâm lý như thế này là thường là thương xót nên là mọi thứ làm thay hết, mọi thứ làm hộ hết.
Ngay kể cả trẻ em hay người lớn, từ thay quần áo, tắm rửa, vệ sinh cá nhân, ăn uống sinh hoạt.
Phát huy được cái khả năng của người tàn tật thì cũng rất nhiều việc là người ta chủ động là thực hiện được.
Và người ta mang, chính thế mới là những cái gọi là kết quả của phục hồi chức năng, là chính người ta thực hiện được các cái hoạt động đó.
Cũng như là lúc nãy giáo sư Hải có nói về vấn đề là cái mục tiêu cuối cùng của phục hồi chức năng.
Đấy chính là vấn đề hòa nhập.
Là trả cho mỗi người về đúng vị trí của mình trong xã.

một đứa trẻ phải được đi học phải được chơi phải được chơi
Phải được hòa đồng với các bạn.
Nhưng ở chúng ta thì cái tuyên truyền giáo dục nó chưa đạt được.
Nên đôi khi có một cái tâm lý là kỳ thị, cách ly.
Người khuyết tật chưa thuyết phục được giáo viên trong cái việc là tránh cái tâm trạng kỳ thị đối với người khuyết tật.
Cũng như vậy trong cộng đồng phải tránh đi cái tâm lý đó thì mới tác dụng tích cực để giúp cho cái người tàn tật người ta hòa nhập vào xã hội.
Mà hòa nhập xã hội là cái mục tiêu cao nhất trong cái chương trình phục hồi chức năng.

xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Như hai vị khách mời của chúng ta đã vừa chia sẻ thì vì nhiều lý do mà mọi người hay đồng nghĩa phục hồi chức năng là vật lý trị liệu.
Mà vì thế, việc châm cứu, ấn huyệt, trích điện hay xoa bóp thụ động thì được nhiều người tin yêu hơn là những bài tập chủ động hay tự thân vận động.
Đó chính là những hiểu biết khá sai lầm mà nhiều người thì đang mắc phải trong quá trình điều trị phục hồi chức năng cho người thân.
Việc giúp cho cộng đồng hiểu đúng hơn về công tác phục hồi chức năng.
Vì thế sẽ cần sự nỗ lực từ rất nhiều phía.
Câu chuyện mà chúng tôi muốn kể tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Hy vọng là sẽ giúp cho quý vị khán giả có cách nhìn khác về vấn đề mà chúng ta đang trao đổi.
Dân gian thường nói, 3 tháng biết lẫy, 7 tháng biết bò, 9 tháng lò dò biết đi.
Thế nhưng với cậu bé này, phải mãi đến năm 7 tuổi, em và gia đình mới hiểu thế nào là lò dò biết đi.
Và cũng phải đến 7 năm tuổi.
và cũng phải đến năm bảy tuổi
Chạy vậy để chạy chữa khắp nơi, gia đình em mới có thêm hy vọng.
Sinh năm 2008 nhưng không may bị ngạt.
Lâm bị ảnh hưởng nghiêm trọng tới não và không thể hoạt động được như các bạn cùng trang lứa.
Cũng như nhiều gia đình có con em bị khuyết tật khác.
Gia đình bé Trần Hải Lâm ở xã Cổ Bì, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã trải qua một thời gian dài chữa chạy theo phương thức có ai chỉ đâu là đến đó.
Thế nhưng, chỉ tới khi tìm được đúng cách.
Và kết hợp cho con vừa trị liệu, vừa học theo mô hình thí điểm dạy trẻ khuyết tật nặng tại nhà do Hội Người Khuyết tật huyện Gia Lâm, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Gia Lâm phối hợp cùng một tổ chức phi chính phủ của Hoa Kỳ tại Việt Nam tổ chức.
Thì bé Hải Lâm mới có sự thay đổi rõ rệt.
Các cô giáo là nó cũng quen cái kiểu dạy trong nghề rồi.
Thì các cô cũng dạy được cho cháu được thì gọi là nó cũng biến chuyển dần dần.
Cho nên tôi cũng rất là mong bên chương trình đấy là tạo điều kiện để cho các cô về dạy cho cháu.
Để cho nó cũng biến chuyển dần dần.
Chứ còn bây giờ bố mẹ đi chữa chạy thì kiệt rồi.
Không còn thể nào đi chữa chạy nữa.
Gọi là đến cứ thấy ai nói đâu là đi chữa đấy rồi.
Cũng như gia đình Hải Lâm, nhiều gia đình có con em là người khuyết tật.
Chỉ chú tâm vào việc giúp con em mình phục hồi chức năng theo hướng vật lý trị liệu tại các trung tâm, bệnh viện hơn là các hướng khác.
thế nhưng trên thực tế trẻ khuyết tật nói chung và trẻ khuyết tật nói chung
Và trẻ khuyết tật.
Nặng nói riêng có thể cải thiện được rất nhiều nếu đi đúng hướng và có sự kết hợp từ nhiều phía.
Nói chung thì vất vả đủ mọi đường.
Mình phải phụ cháu hoàn toàn, phải phục vụ nó.
Đại ý là tất tần tật từ A đến Z luôn.
Học thì kiểu các cô dạy kiểu như là ngoài chương trình cho.
Về thì là bà cũng có cái lớp ở trên này thì là cho cháu đi lên trên.
Trường dạy, theo học ở trên đấy.
Cô giáo dạy thì cháu cũng biết đủ mọi thứ, cũng biết thêm.
Lúc đầu là cháu chỉ lăn lộn lộn hình tròn thôi, không biết một chữ gì, không biết một tiếng gì, không nói được.
Thế nhưng sau khi sau mấy năm mà thực hiện cái chương trình dạy trẻ tại nhà.
Thì tôi thấy là cháu Việt Anh có tiến bộ rất là nhiều.
Trí tuệ của cháu mặc dù là cháu bị khuyết tật nhưng mà nó rất là thông minh.
Không thể phủ nhận tầm quan trọng của phục hồi chức năng đối với cộng đồng người khuyết tật.
Tuy nhiên, nếu không hiểu đúng nghĩa về phục hồi chức năng.
Nếu chỉ chú trọng vào các bài tập phục hồi mang tính vật lý.
Mà không chú trọng đến các biện pháp giúp trả lại các chức năng bị giảm hoặc bị mất cho người khuyết tật.
Để họ có thể xử lý tốt hơn khi hòa nhập cộng đồng.
Thì các công tác phục hồi chức năng sẽ không thể đạt được những kết quả như kỳ vọng.
Thưa hai vị khách mời, rõ ràng là để công tác phục hồi chức năng tại cộng đồng đạt được hiệu quả tốt nhất.
Thì không gì tốt hơn đó là chính.
Những người thân của người bệnh nắm được nguyên tắc cơ bản trong công tác phục hồi chức năng.
Vậy thì đến nay thì công tác giáo dục cũng như là tuyên truyền của chúng ta về lĩnh vực này như thế nào?
Quốc hội, Đảng và Chính phủ đã nhiều năm nay, hai ba chục năm nay.
Đã có rất nhiều các văn bản quy phạm pháp luật và luật về giúp cho phục hồi chức năng đi sâu vào cuộc sống.
Thì tuy nhiên từ luật, từ những văn bản pháp luật.
Đi vào cuộc sống nó cả một quá trình phức tạp.
Chúng ta không thể vội, nhưng chúng ta cũng phải có những cái biện pháp tích cực hơn về thông tin tuyên truyền, giáo dục.
Tất cả các trường đại học y, trung cấp rồi kỹ thuật y tế đều phải vào cuộc thông tin tuyên truyền giáo dục các học sinh.
Sau này là các thầy thuốc phải có những ý thức.
Rồi tất cả các đoàn thể hay TV, các bạn cũng đóng góp thêm nhiều vào những cái thông tin tuyên truyền.
Và chúng tôi thấy rằng cũng đã có những chuyển biến.
Vậy để việc phục hồi chức năng dựa vào cộng đồng ở Việt Nam đạt được hiệu quả tốt nhất.
Thì theo hai vị khách mời là trong thời gian tới chúng ta cần phải triển khai những biện pháp như thế nào?
Chúng tôi nghĩ rằng là về giáo trình đào tạo thì đây là một quá trình chuyển giao kiến thức, kỹ năng và thái độ.
Không phải chỉ kiến thức không đâu.
Thì tôi nghĩ rằng về cơ sở pháp lý thì Đảng, Nhà nước và Chính phủ đã có.
Bây giờ vấn đề là làm như thế nào vào cuộc thì tất cả đều phải có những cái lộ trình cụ thể.
Và về phía phục hồi chức năng, Hội Phục hồi chức năng và Bộ Y tế, chúng tôi thấy rằng đã có những cái văn bản.
Các tài liệu để làm cái lộ trình phát triển như thế từ nay đến năm 2030.
Cho nên là chúng tôi nghĩ rằng tuy khó nhưng cũng vẫn phải làm.
Chúng tôi kỳ vọng sẽ làm tốt hơn.
Xin mời ý kiến của tiến sĩ Trịnh Quang Dũng ạ.
Trong những năm gần đây, chúng tôi cảm thấy rất là vui mừng vì có được sự ủng hộ từ phía các cơ quan chức năng.
Cụ thể Bộ Y tế là đã nhận thức được cái vai trò và có những cái ủng hộ cụ thể đối với hoạt động phục hồi chức năng.
Tuy nhiên, phục hồi chức năng đòi hỏi một cái nguồn lực tổng thể của tất cả các cơ quan ban ngành, bao gồm có chính quyền.
Rồi các đoàn thể về giáo dục, lao động thương binh xã hội, phụ nữ, thanh niên là cái nguồn lực tổng hợp để hỗ trợ cho phát triển ngành.
Nhưng nó không chỉ dừng lại là ở khẩu hiệu mà nó phải thực hiện bằng những cái hành động cụ thể.
Bằng những là vai trò trách nhiệm, cái sự phân công vai trò trách nhiệm xã hội đối với từng ban ngành cụ thể.
Ví dụ bên y tế có trách nhiệm làm gì, giáo dục có trách nhiệm làm gì, lao động thương binh xã hội có làm gì.
Và có những cái cam kết để biến những cái chủ trương đường lối thành những hành động cụ thể.
Thì tôi nghĩ rằng nó sẽ mang lại cái giải pháp tổng hợp tích cực cho cái phục hồi chức năng dựa vào cộng đồng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời và một lần nữa cũng cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù còn nhiều khó khăn nhưng rõ ràng thành công của mô hình phục hồi chức năng dựa vào cộng đồng.
Đã mở ra hướng đi toàn diện bao gồm y tế, giáo dục, lao động, thương binh, xã hội và các tổ chức xã hội khác.
Một chiến lược phát triển hết sức bền vững và tiện ích cho hàng triệu người khuyết tật tại Việt Nam và chia sẻ kinh nghiệm với thế giới.
Hy vọng là với những nỗ lực từ ngành y tế cũng như toàn xã hội thì chương trình này sẽ đạt được nhiều thành quả hơn nữa.
Mang lại cho người khuyết tật cuộc sống tốt đẹp hơn.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Bàn tròn tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.